Thưa quý vị và các bạn, liên quan tới vụ cháy đặc biệt khiến 32 người tử vong xảy ra tại quán karaoke An Phú, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, sau khi có kết quả điều tra sẽ tiến hành xử lý khởi tố trách nhiệm của người có liên quan.
Được biết, quán karaoke An Phú do ông Lê Anh Xuân trú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương làm chủ, có đầy đủ pháp lý và hoạt động kinh doanh từ năm 2000.
Theo lãnh đạo Công an tỉnh Bình Dương, nguyên nhân ban đầu xảy ra cháy là do chập điện.
Công an tỉnh đang trưng cầu giám định, phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường để làm rõ vấn đề, điều kiện phòng cháy chữa cháy của cơ.